Đó là không khí tại thủ đô Hà Nội, còn tại thành phố Hồ Chí Minh thì sau chiến thắng của các cầu thủ.
Thì cho đến thời điểm sau khi chiến thắng của các cầu thủ U23 Việt Nam.
Thì các tuyến đường của trung tâm thành phố Hồ Chí Minh như là Lê Duẩn, Nam Kỳ Khởi Nghĩa, Nguyễn Thị Minh Khai.
Đang có hàng triệu người cầm theo cờ đỏ sao vàng hô to khẩu hiệu mừng chiến thắng của đội tuyển U23 Việt Nam trước U23 Qatar. Thưa quý vị và các bạn, như vậy là đội tuyển U23 Việt Nam của chúng ta đã chiến thắng đội tuyển Qatar và hãy cùng xem.
Ngay sau khi đội tuyển Việt Nam giành chiến thắng trước đội tuyển U23 Qatar và giành tấm vé đầu tiên vào chung kết giải bóng đá châu Á.
Hàng ngàn người dân đã kéo xuống đường để ăn mừng, khiến tuyến đường trung tâm của thành phố Hồ Chí Minh trở nên hỗn loạn.
Mọi người có quyền ăn vui, tuy nhiên thì chúng ta tham gia giao thông trên đường cũng như là tránh không nên cái việc mà tụ tập gây rối trật tự công cộng để mà vi phạm pháp luật nhé.